Cơ cấu bên trong chưa hợp lý.
Hiện cả nước có trên 11 đơn vị cơ sở.
Đơn vị sự nghiệp công lập.
Triệu người biên chế.
Tổ chức bộ máy của khối Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể.
Các đơn vị sự nghiệp công lập chậm được đổi mới.
Tổ chức và biên chế ngày càng phình to.
Số lượng cấp phó, số người được hưởng chế độ hàm không hợp lý.
Cơ cấu chất lượng đội ngũ cán bộ công chức, viên chức còn nhiều bất cập.
Số lao động phục vụ gián tiếp quá nhiều.
Trong khi thiếu nhân lực trực tiếp làm chuyên môn nghiệp vụ.
Số người hưởng lương, phụ cấp từ ngân sách nhà nước.
Ở các đơn vị sự nghiệp công và người hoạt động không chuyên trách cấp xã ngày càng nhiều.
Đây là những nội dung được Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chỉ ra.
Trong khai mạc Hội nghị Trung ương 6 khóa 12 ngày 4 tháng 10 vừa qua. Lần này Trung ương ban hành 4 nghị quyết và một kết luận. Trong 4 nghị quyết đó thì hai nghị quyết liên quan đến vấn đề sắp xếp tổ chức bộ máy. Bộ máy.
Làm sao cho nó tinh gọn, khắc phục cái sự chồng chéo, khắc phục cái sự cồng kềnh, khắc phục cái chuyện đấy là nhiều tầng nấc.
Trung gian, làm thế nào để cho bộ máy gọn.
Nhẹ, một người, một cơ quan có thể làm.
tổng bí thư nguyễn phú trọng chỉ ra
Một cơ quan chịu trách nhiệm chính làm và chịu trách nhiệm chính trước cấp trên. Hội nghị Trung ương 6 khóa 12.
Đặt ra các yêu cầu, nhiệm vụ và giải pháp phù hợp.
Khả thi, có lộ trình, bước đi vững chắc.
đáp ứng yêu cầu cả trước mắt và lâu dài.
Góp phần giải quyết những vấn đề thực trạng đang đặt ra.
Đối với tổ chức bộ máy của toàn hệ thống chính trị.
Đây cũng là yêu cầu tất yếu của thời đại.
đáp ứng nguyện vọng phát triển của đất nước trong thời kỳ hội nhập.

Tại Hội nghị Trung ương 6 khóa 12 vừa qua.
Một trong những vấn đề quan trọng được đặt ra trong hội nghị lần này.
Là rà soát, sắp xếp, kiện toàn, tinh gọn đầu mối bên trong các tổ chức trong hệ thống chính trị.
Tuy nhiên, đây là việc làm khó.
Nhiều ý kiến cho rằng việc tinh gọn bộ máy là đụng chạm đến lợi ích.
Nên cần phải quyết tâm cao.
Và để có cái nhìn toàn cảnh trong vấn đề này.
Chúng tôi đã mời đến trường quay ngày hôm nay.
Giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo, chuyên gia cao cấp, nguyên Ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương.
Xin chào các đồng chí và các bạn.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn giáo sư Hoàng Chí Bảo đã nhận lời tham gia chương trình Tâm điểm của chúng tôi.
Thưa giáo sư Hoàng Chí Bảo, hội nghị Trung ương 6 vừa qua.
Đã đưa ra yêu cầu về việc sắp xếp tinh gọn bộ máy nhà nước.
Giáo sư bình luận ra sao về quyết tâm này của Đảng, đặc biệt trong bối cảnh hiện nay?
Việc sắp xếp tinh gọn bộ máy liệu có phải là yêu cầu bắt buộc phải tiến hành?
Chúng ta biết là vừa qua, Hội nghị Trung ương 6 khóa 12 đã họp tại thủ đô Hà Nội.
Từ ngày mùng 4 đến ngày 11 tháng 10 vừa qua.
Đây là một hội nghị rất là quan trọng.
Tuy là một hội nghị thường kỳ theo đúng cái chương trình nghị sự của toàn khóa của Đảng ta.
Một trong những vấn đề quan trọng nhất của hội nghị.
Là hội nghị đã thảo luận và ra nghị quyết.
Về vấn đề tổ chức sắp xếp lại bộ máy, tinh gọn tổ chức bộ máy.
Nâng cao chất lượng hoạt động, hiệu lực hiệu quả của hệ thống chính trị.
Thì chúng ta thấy có thể nói là đây chính là một bước cụ thể hóa nghị quyết Đại hội 12.
Xung quanh cái câu chuyện đổi mới hệ thống chính trị.
Mà cốt lõi của nó là vấn đề Đảng và nhà nước.
Cho nên đây là một vấn đề rất là cấp thiết, quan trọng.
Được gọi là hàng đầu, nó rất cần thiết cho lúc này.
Bởi vì đây là đáp ứng cái yêu cầu về tính.
Đồng bộ giữa đổi mới kinh tế với đổi mới hệ thống chính trị.
Hai nữa là nó tạo điều kiện để đưa đất nước chúng ta phát triển.
Với một cái nhịp độ nhanh hơn, bền vững hơn, có hiệu quả.
Đáp ứng cái xu thế hội nhập quốc tế hiện nay.
Và đặc biệt nữa là đây cũng là nằm trong cái chương trình.
Để xây dựng và hoàn thiện thể chế.
Trong đó có vấn đề quan trọng là phát triển cái nền dân chủ xã hội chủ nghĩa.
Nâng cao cái năng lực lãnh đạo.
Của Đảng, cái quản lý của nhà nước.
Và cái quyền làm chủ thực chất của nhân dân.
Thưa giáo sư Hoàng Chí Bảo, vấn đề tinh gọn sắp xếp bộ máy nhà nước.
Đã được đặt vấn đề từ trước đó khá là lâu.
Tuy nhiên đến hội nghị Trung ương 6 thì trở thành quyết tâm lớn.
Chủ trương lớn cần được thực hiện.
Vì vậy, khó khăn trong vấn đề sắp xếp tinh gọn bộ máy nhà nước.
Mà Đảng ta phải giải quyết hiện nay là gì, thưa giáo sư?
Lần đầu tiên vấn đề này được đặt ra tại một cái hội nghị trung ương quan trọng.
Để bàn về vấn đề chương trình hành động.
Nó thay đổi từ nhận thức đến hành động.
Dĩ nhiên, công việc quan trọng này đứng trước rất nhiều khó khăn.
Và chúng ta có thể hình dung những cái khó khăn lớn.
Mà hiện nay Đảng ta và chúng ta phải quyết tâm giải quyết.
Nó nằm ở mấy vấn đề lớn như thế này.
Theo tôi nghĩ đấy, vấn đề đầu tiên là chúng ta phải vượt qua.
Những cái trở ngại về tâm lý và ý thức.
Bởi vì cái hệ thống của chúng ta tồn tại.
Tổ chức tầng nấc cồng kềnh về bộ máy đấy.
Nó đã tồn tại quá lâu rồi.
Nó đã trở thành một thói quen, một tập quán trong hoạt động, trong hành động.
Cho nên việc thay đổi một tâm lý, một thói quen là một điều không đơn giản.
Thứ hai nữa là nó đụng chạm đến vấn đề con người.
Nói đến tổ chức là nói đến con người.
Mà nói con người tức là nói đến vấn đề quyền và lợi ích.
Đấy. Bây giờ thay đổi một cái hình thức tổ chức mới.
Mà theo mục tiêu là tinh gọn.
Thì đương nhiên là phải sắp xếp lại.
Và phải có một bộ phận không nhỏ.
Phải giải phóng khỏi các cái chức vụ hiện nay.
Một vấn đề mà nó có cái mâu thuẫn.
Mà nếu giải quyết không khéo đấy thì nó lại không ổn định được.
Và nó không nâng cao hiệu quả được.
Mà lại có thể làm phát sinh những vấn đề phức tạp mới.
Khó khăn thứ ba nữa là vấn đề cơ chế chính sách.
Hệ thống tổ chức bộ máy của chúng ta tồn tại bao nhiêu thập kỷ nay.
Thì nó kèm theo một hệ thống cơ chế chính sách.
Mà bây giờ nhìn lại nó đã lỗi thời và lạc hậu.
Nó bất cập so với yêu cầu.
Bây giờ muốn thúc đẩy tổ chức tinh gọn bộ máy được.
Và nâng cao chất lượng hiệu lực, hiệu quả đấy.
Thì nó phải có những chính sách và cơ chế tương ứng.
Mà chủ yếu là nó tạo động lực phát triển.
Và nó thu hút được nhân tài.
Những người gọi là thực đức thực tài.
Tham gia vào công việc của Đảng, của nhà nước và của xã hội.
Thứ tư nữa là vấn đề đào tạo bồi dưỡng cán bộ.
Phải có một đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức.
Mà làm việc trong hệ thống này.
Nó tương xứng với yêu cầu nhiệm vụ.
Chất lượng hiệu quả công tác của họ.
Kể cả phong cách làm việc.
Kể cả vấn đề kỷ cương nề nếp.
Chưa kể một vấn đề nữa là chúng ta phải tăng cường.
Dư luận xã hội lành mạnh.
Để ủng hộ cho nhân tố mới.
Đồng thời nữa tức là tạo được một cái địa bàn.
Để cho nhân dân tham gia đóng góp vào cái việc.
Giám sát kiểm tra xem tổ chức bộ máy mới lập nên.
Có hiệu lực hiệu quả đến đâu.
Và nó phục vụ lợi ích của quần chúng, của xã hội đến đâu.
Thì đấy là những cái khó khăn rất lớn hiện nay.
Mà chúng ta phải tập trung giải quyết.
Dĩ nhiên không thể giải quyết ngay một lúc.
Mà nó là cả một quá trình lâu dài.
Song song với việc kiện toàn tổ chức bộ máy.
Giáo sư vừa phân tích về những khó khăn.
Trong cái quá trình thực hiện cái chủ trương lớn này.
Nhưng có thể thấy là Đảng ta cũng đã rất là quyết tâm.
ngay trong hội nghị trung ương sáu
Thì cũng đã có cái thông báo về hoàn thành nhiệm vụ.
Của ba ban chỉ đạo, ban chỉ đạo Tây Bắc.
Ban chỉ đạo Tây Nguyên và Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ.
Và tiến tới có thể chấm dứt hoạt động của các ban chỉ đạo này.
Vậy sau hội nghị Trung ương 6 có thể thực.
Để có thể hiện thực hóa được chủ trương này.
Thì chìa khóa nằm ở đâu thưa giáo sư?
Ta biết là cái thông báo về kết quả hội nghị Trung ương 6 đấy.
Nói về vấn đề Đảng ta đã thảo luận.
Và ra các cái nghị quyết và kết luận quan trọng.
Thì cái nghị quyết về tinh gọn tổ chức bộ máy.
Nâng cao chất lượng, hiệu lực, hiệu quả.
Của hệ thống chính trị.
Được đặt lên hàng đầu.
Thì đủ nói lên cái quyết tâm lớn của Đảng ta.
Và cũng là để xác định cái nhiệm vụ.
Có tầm chiến lược cơ bản này như thế nào.
Thì những.
Vấn đề mà đã được Trung ương thảo luận nhất trí cao.
Và đã được biểu quyết cao.
Và đã rõ.
Thì phải thực hiện ngay.
Thì đấy chính là chìa khóa để giải quyết vấn đề đấy.
Tức là giải quyết ngay những vấn đề đã chín muồi.
Lại đạt được một sự thống nhất nhất trí cao trong trung ương.
Bây giờ chuyển thành quyết tâm hành động từ Đảng.
Đến nhà nước.
Đến các đoàn thể trong hệ thống chính trị.
Và đến toàn dân nữa.
Để thực hiện cái chủ trương này.
Thì theo tôi đấy là cái chìa khóa.
Việc tinh gọn bộ máy.
Ở cấp cơ sở thời gian qua.
Cũng đã được một số địa phương thực hiện.
Một ví dụ điển hình.
Như tại thôn Bình Tây.
Xã Đại Thắng, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Thực hiện chủ trương nhất thể hóa.
Chức danh bí thư tri bộ và trưởng thôn.
Điều này không chỉ được nhân dân đánh giá cao.
Mà còn đem lại lợi ích thiết thực.
Trong vấn đề phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng nông thôn mới tại địa phương.

tất cả ở đâu tôi không biết
Nhưng ở riêng cánh đồng của tôi á.
Riêng cái thôn của tôi là.
Ông bí thư là ông trưởng thôn rất là tuyệt vời.
Tuyệt vời bác này, tất cả chăm bón về.
Cái khâu này khâu kia.
Toàn lo cho dân.
Ông hết mình vì dân.
Khi mà đảm nhận vừa cái bí thư vừa trưởng thôn.
Thì phải nói rằng tôi thấy rằng.
Cái công việc nó rất là trôi chảy.
Cái thuận lợi thứ nhất là.
Coi như là khi mà sinh hoạt được cái.
Cái chủ trương của Đảng bộ đưa ra.
Thì mình đã có được.
Nhận thức về cái chủ trương.
Sau đó là mình sẽ.
Đề ra cái thực hiện.
Chủ trương đó cụ thể.
Bệnh tay là 10 năm liền.
Bình xét là.
Chi bộ trong sạch vững mạnh tiêu biểu.
Cũng 10 năm đó là coi như là.
Một cái thôn mà dẫn đầu.
Cái phong trào thi đua yêu nước.
Không chỉ tại thôn Bình Tây.
Tại huyện Đại Lộc.
Có 18 trên 18 xã.
Với 160 thôn.
Trên 160 thôn đã nhất thể hóa.
Chức danh bí thư tri bộ.
Và trưởng thôn.
trong nhiệm kỳ hai nghìn mười bảy hai nghìn mười chín
Những minh chứng trong việc nhất thể hóa.
Tinh gọn bộ máy ở địa phương.
Trở thành một hình ảnh kiểu mẫu.
Động viên các địa phương khác trong cả nước.
Cùng tiến tới mục tiêu tinh gọn bộ máy.
Nâng cao năng lực của các cơ quan.
Đơn vị nhà nước.
Thưa giáo sư.
Giáo sư có thể.
phân tích về các cơ quan đơn vị nhà nước
Chúng ta có thể chờ đợi gì?
Ở cái bước chuyển mình.
Ở các cấp cơ sở.
Sau cái chủ trương lớn này của Hội nghị Trung ương 6?
Sơ đồ tổ chức hệ thống chính trị nhé.
Cả nước thì chỉ có một thôi.
Rồi dưới đó là 63 đơn vị tỉnh thành.
Nhưng mà trên 500 đơn vị quận huyện.
Nhưng mà lại có tới 11.000 đơn vị cơ sở.
Đơn vị cơ sở là cái tế bào.
Của hệ thống chính trị, của xã hội.
Nó là cấp nhỏ nhất.
Gọi là cấp vi mô.
Nhưng về mặt số lượng nó lại lớn nhất.
Tinh gọn bộ máy.
Giảm bớt đầu mối đi.
Thậm chí gắn liền cả giảm biên chế nữa.
Thì chúng ta sẽ thấy là giảm được.
Cái gánh nặng của nhân dân.
Của xã hội.
Đóng góp cho cái việc nuôi dưỡng cái bộ máy này.
Đấy là một lợi ích rất là thiết thực.
Nhưng thứ hai nữa đấy.
Là nó sẽ tạo điều kiện.
Đòi hỏi đội ngũ cán bộ của chúng ta.
Càng ngày càng phải chuyên môn hóa.
Chuyên nghiệp hóa.
Và tăng cường công tác đào tạo bồi dưỡng.
Và nâng cao chế độ trách nhiệm.
Cũng như siết chặt cái kỷ luật kỷ cương.
Trong cái hoạt động.
Người ta gọi là kỷ luật công vụ.
Đạo đức công vụ là thế.
Chúng ta có cơ sở để tin rằng.
Cái nghị quyết quan trọng này.
Của Trung ương sẽ đi vào cuộc sống.
Và nó sẽ mở ra một cái triển vọng.
Tích cực cho cái sự phát triển sắp tới.
Của đất nước chúng ta.
Ta nhớ lại cái liều mà Lenin đã từng dạy từ hồi cách mạng tháng 10.
Rồi sau đó là xây dựng nước Nga Xô Viết nhé.
Hãy cho tôi một tổ chức mạnh.
Tôi sẽ bẩy cả nước Nga đi.
Bác Hồ của chúng ta thì nói là.
Mấu chốt của vấn đề là tổ chức bộ máy và cán bộ.
Thì có thể nói hội nghị trung ương lần này.
Đáp ứng được những cái đòi hỏi lý luận rất cơ bản đó.
Và nó là một đòi hỏi rất là thực tiễn.
Do yêu cầu phát triển đặt ra.
Thưa giáo sư Hoàng Chí Bảo.
Được biết là giáo sư cũng là một chuyên gia.
Nghiên cứu về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vậy Bác Hồ của chúng ta đã nói gì?
Về cái câu chuyện bộ máy nhà nước.
Cũng như là tinh gọn bộ máy nhà nước ạ.
Chúng ta biết là Bác là người sáng lập ra nhà nước ta.
Bác còn sáng lập ra đảng.
Ra mặt trận, ra quân đội nữa.
Mà trong sinh thời, trong cuộc đời của bác.
Bác 24 năm liền làm chủ tịch nước.
Từ sau cách mạng tháng 8.
Cho đến khi Bác mất.
Cho nên người đặc biệt quan tâm đến câu chuyện.
Tổ chức bộ máy cán bộ và chính sách.
Trong các tác phẩm của bác.
Hay là trong hoạt động chỉ đạo điều hành của bác đấy.
Bác không dùng đến thuật ngữ hệ thống chính trị.
Bác cũng không đề cập.
Vấn đề tinh gọn tổ chức bộ máy.
Như cái cách nói theo ngôn ngữ hiện đại.
Của chúng ta ngày nay.
Nhưng bác nói một cách rất giản dị và sâu sắc.
Tôi nêu ngay một cái ví dụ cụ thể có.
Rất là đời thường thôi.
Tại sao ngay sau thắng lợi cách mạng tháng 8?
Chế độ Cộng hòa Dân chủ ra đời.
Tức là đã có nhà nước đấy mà bác là chủ tịch.
Bác nghĩ ngay đến việc phải thành lập.
Cơ quan thanh tra chính phủ.
Mà để kiểm tra.
Từ trung ương đến địa phương và cơ sở.
Bác đi tới một cái giải pháp.
Độc đáo đến như thế này nhé.
Bộ máy chỉ cần có hai người.
Một già và một trẻ.
Bác chọn cụ Bùi Bằng Đoàn.
Là một nhân sĩ trí thức.
Có uy tín rất cao trong xã hội.
Có tài có đức.
Và bác chọn một cán bộ trẻ.
Là nhà thơ Cù Huy Cận lúc bấy giờ.
Đi giúp việc cho cụ.
Để chủ yếu là để học tập và rèn luyện.
Để trưởng thành thêm.
Bác còn nói là sau này công việc nhiều thêm.
Công việc phát sinh đến đâu.
Thì bổ sung người đến đấy.
Còn trước mắt chỉ cần thế thôi.
Đấy là một cái ví dụ rất độc đáo.
Trong vấn đề cái tư duy của Bác.
Là không cần đông mà cần chất lượng.
Đấy là một.
Hai nữa là sau này.
Trong thời kỳ kháng chiến chống Pháp.
Bác viết một tác phẩm nổi tiếng là.
Sửa đổi lối làm việc năm 1900.
Mà năm nay ta vừa kỷ niệm 70 năm đây.
Đây là tác phẩm đầu tiên.
Nói về đổi mới trong điều kiện đảng cầm quyền.
Và trong đó bác đặc biệt.
Chú trọng vào vấn đề chấn chỉnh tổ chức bộ máy.
Thì tôi cho rằng là.
Những cái tư duy như thế của bác đấy.
Nó gợi mở cho chúng ta rất nhiều.
Về quan điểm và về phương pháp.
Trong việc giải cái bài toán phức tạp hiện nay.
Là tổ chức bộ máy.
Tinh gọn tổ chức bộ máy.
Và nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động.
Của hệ thống chính trị.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn những phân tích sâu sát.
Của giáo sư Hoàng Chí Bảo.
Trong chương trình Tâm điểm của chúng tôi ngày hôm nay.
Trong buổi khai mạc Hội nghị Trung ương 6 khóa 12.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đã đánh giá.
Dù Đảng, Nhà nước và hệ thống chính trị đoàn thể.
Đã nỗ lực kiện toàn.
Song cho đến nay, tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Vẫn còn cồng kềnh, nhiều tầng nấc.
Kém hiệu lực hiệu quả.
Chức năng nhiệm vụ của một số tổ chức còn chồng chéo, cơ cấu bên trong chưa hợp lý. Chính vì vậy, vấn đề sắp xếp tinh gọn, nâng cao hiệu quả bộ máy của hệ thống chính trị.
Tất yếu trong công cuộc xây dựng, phát triển đất nước hiện nay.
Nhiệm vụ đặt ra sau khi Hội nghị Trung ương 6 kết thúc.
Chính là sự quyết tâm của toàn bộ hệ thống chính trị.
Trong việc hiện thực hóa các vấn đề này.
Đến đây thời lượng của chương trình Tâm điểm của chúng tôi cũng đã hết.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
quý vị và các bạn trong những chương trình sau